Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, thế nhưng Điền Hòa Sinh trú tại thành phố Phan Rang.
Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận lại tự nhận mình là cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận.
Rồi lừa đảo tình cảm và chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của một người phụ nữ tại tỉnh Lâm Đồng.
Tại cơ quan công an, Sinh khai nhận vào tháng 2 năm 2022 thông qua mạng xã hội.
Sinh đã quen biết một người phụ nữ tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi đã thân thiết, Sinh tự nhận mình là cảnh sát hình sự công tác tại công an tỉnh Ninh Thuận.
Hiện nay mở thêm một cửa hàng nhôm sắt để tăng thêm thu nhập.
Để tạo lòng tin cho nạn nhân, Sinh đã thường gọi điện thoại có hình ảnh mặc trang phục cảnh sát cơ động.
Đồng thời chụp hình quân hàm kết hợp của lực lượng công an, súng còng số 8.
Khi đã có được tình cảm và lòng tin của nạn nhân, Sinh đã nhiều lần mượn tiền rồi chiếm đoạt.
Để tiêu xài cá nhân với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ các tăng vật có liên quan.
Đồng thời cho biết Điền Hòa Sinh không có nghề nghiệp và việc làm ổn định.
Có thể thấy chiêu trò mạo danh công an, bộ đội hay các cơ quan nhà nước liên tục được cảnh báo.
Tuy nhiên một bộ phận người dân vẫn còn chủ quan thiếu cảnh giác.
Việc dễ dàng tin vào các thông tin giả, thiếu kiểm chứng sẽ khiến cho người dân dễ xa vào nhiều bẫy lừa.
Ẩn dưới các chiêu trò khác nhau.
Trong đó, chiêu lừa đánh vào lòng thương cảm, kêu gọi từ thiện.
Cũng tương đối phổ biến trên các trang mạng xã hội khiến cho không ít người mắc bẫy.
Mới đây, Công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Thị Kim Phượng.
Sinh năm 1995 ở tỉnh Ninh Thuận về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, chị Hoàng Thị Diệu Mai ở huyện Cư Rút có em trai bị bệnh nặng.
Đang điều trị tại một bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Do không có tiền chi trả viện phí, chị Mai đã đăng lên mạng xã hội kêu gọi quyên góp từ thiện.
Và có một người thân sử dụng tài khoản Facebook Phạm Hạ cùng đứng ra kêu gọi giúp gia đình được 44 triệu đồng.
Nắm được thông tin trên, Phượng đã lập tài khoản Zalo giả tên Phạm Hạ.
Rồi nhắn tin cho chị Mai gửi lại số tiền cho Phượng để Phượng đến trao cho gia đình bệnh nhân.
Tin tưởng, chị Mai đã hai lần chuyển khoản với tổng số tiền là 44 triệu đồng vào số tài khoản do Phượng cung cấp.
Biết bị lừa nên chị Mai đã.
Trình báo cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Cư Rút đã phối hợp điều tra bắt giữ Phượng tại tỉnh Ninh Thuận.
Và thu giữ toàn bộ tài sản trả lại cho chị Mai.
Thế là em lên công an trình báo trong vụ này thì anh Hưng có tiếp nhận. Trong quá trình này thì em cũng cảm ơn các công an huyện Bồ Sán huyện mình. Và.

Trước đó, công an huyện Cư Rút đã bắt tạm giam.
Đối với Thịnh, sinh năm 1993, ở thành phố Hồ Chí Minh, cũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2020 đến tháng 8 năm 2023, Thịnh lập nhiều tài khoản Facebook đăng tải bài viết và hình ảnh.
Nhằm kêu gọi tiền ủng hộ các trường hợp tử vong, già yếu neo đơn, bệnh hiểm nghèo và xây dựng chùa.
Qua đó đã lừa đảo chiếm đoạt trên 3,6 tỷ đồng của hơn 3 người dân ở các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Dạ, qua sự việc này thì em thấy hành vi của em là vi phạm pháp luật.
Rất nghiêm trọng cho nên là em xin thành khẩn khai báo và mong được sự tha thứ và khoan hồng của pháp luật.
Và những người bị hại để em xin khắc phục hậu quả và nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng ngày càng diễn biến phức tạp, khó lường.
Liên tục xuất hiện nhiều thủ đoạn mới, tinh vi.
Ngoài công tác tuyên truyền, nâng cao cảnh giác cho người dân đề phòng với các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Công an tỉnh Đắk Nông nói chung, công an huyện Cư Rút nói riêng đã và đang đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.
Trên không gian mạng ấy, thì khi có tình hình gì thì chúng ta phải kiểm tra xác minh. Một là gọi điện thông tin lại cho những người đã tương tác với mình, những người thân của mình, có phải yêu cầu đó là chính đáng không, yêu cầu đúng không? Hai nữa là nếu như mà đối tượng vòng vo không nghe máy thì có thể báo cáo công an, chính quyền các cấp để phòng ngừa.
Tránh tình trạng là dựa trên lòng tin lòng tốt của nhau và đối tượng đã đánh đúng cái điểm đó.
Thì để mà thực hiện cái hành vi lừa đảo trong một thời gian ngắn đã có một số tiền cũng khá lớn.
Để phòng ngừa đấu tranh, ngăn chặn các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng có hiệu quả.
Mỗi một người dân phải thường xuyên cập nhật, nắm bắt phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Nâng cao ý thức tự phòng ngừa để tránh bị lừa đảo.
Tự đâm vào bản thân mình nhằm tạo hiện trường giả bị cướp tài sản.
Vụ việc hy hữu vừa xảy ra tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an huyện Bình Chánh cho biết đơn vị đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng Lý Minh Tuấn sinh năm 1985, ngụ tại tỉnh Long An.
Nơi ở hiện tại tại ấp 2 xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Về hành vi khai báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó vào ngày hôm qua, công an xã Phong Phú.
Huyện Bình Chánh đã nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân về việc xảy ra vụ cướp tài sản.
Ở bãi đất trống đường liên ấp 34 ấp 4 xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Theo nội dung trình báo, vào lúc khoảng 14 h chiều ngày hôm qua.
Lý Minh Tuấn điều khiển xe máy đến bãi đất trống nói trên.
Dừng xe đi vệ sinh thì đã bị hai đối tượng dùng cây gỗ tấn công.
Tuấn chống trả thì đã bị đối tượng dùng dao Thái Lan đâm vào đùi phải.
Cướp đi 27 triệu 500 nghìn đồng rồi tẩu thoát.
Tuấn sau đó được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhận được tin báo, công an xã Phong Phú đã báo cáo ngay cho ban chỉ huy công an huyện.
Cử lực lượng phối hợp điều tra truy xét, đồng thời cử cán bộ đến bệnh viện Chợ Rẫy.
Làm việc với Lý Minh Tuấn.
Qua quá trình truy xét điều tra ban đầu, lực lượng công an nhận định không có vụ cướp nào xảy ra.
Làm việc với Lý Minh Tuấn tại khoa cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy, Tuấn đã khai nhận.
Do cha mẹ mình khó khăn làm ăn thua lỗ, Tuấn đã giấu vợ, vay mượn của bạn bè để giúp gia đình.
Vào sáng ngày 5 tháng 4, Tuấn đã dùng số tiền 27 triệu 500 nghìn đồng vợ gửi vào tài khoản để trả nợ.
Lo sợ vợ biết chuyện nên Tuấn đã mua một con dao Thái Lan rồi chạy xe máy đến bãi đất trống.
Thuộc đường liên ấp 34, ấp 4 xã Phong Phú, tự đâm vào đùi để gian cảnh bị cướp.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Chánh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa triệt phá thành công nhóm lừa đảo.
Với thủ đoạn tinh vi là sử dụng đá thiên thạch và sừng tê giác giả để chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn.
Chú thành phố Hồ Chí Minh và Tô Vũ Tiến, chú Tây Ninh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, các đối tượng đã tạo dựng hình ảnh giả mạo, dàn dựng video hình ảnh về đá thiên thạch.
Sừng tê giác để rụ rỗ người tham gia đầu tư với hứa hẹn lợi nhuận cao.
Để tạo lòng tin, các đối tượng còn cho bị hại xem hình ảnh giả về các hợp đồng mua bán thiên thạch có giá trị.
Hình ảnh các đối tượng tiếp xúc với các lãnh đạo nhà nước.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa của một người đàn ông chú tỉnh Bình Dương hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 vật có hình dạng giống sừng động vật.
Một khối kim loại màu đen có hình dạng chưa xác định và nhiều vật chứng liên quan.
Vụ việc đang được công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn với một người phụ nữ, đối tượng Nguyễn Đoàn Tú Khải đã mang theo hai khẩu súng.
Đến nhà người này để giải quyết mâu thuẫn.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố Nguyễn Đoàn Tú Khải.
Chú xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi tàng trữ, vận chuyển, sử dụng vũ khí quân dụng.
Điều tra ban đầu vào giữa tháng 3 năm 2024, Khải có mâu thuẫn với một người phụ nữ.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khải đã mang theo một khẩu súng rulo, bên trong có lắp sẵn 6 viên đạn.
Một khẩu súng hơi đến nhà người phụ nữ trên để trả thù.
Tuy nhiên khi đến nơi, người phụ nữ không ra gặp nên Khải đã rút súng bắn một phát vào làm vỡ cửa kính.
Vào cuộc truy sát, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã giữ Khải, thu giữ hai khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Khải từng có 5 tiền án về các tội cướp tài sản, cố ý gây thương tích và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét bắt giữ hai đối tượng.
Cùng chú xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó tối ngày 30 tháng 3 tại khu vực đường Hoàng Văn Thái, một phụ nữ trú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Đang đi trên đường thì bị hai đối tượng áp sát xe máy giật túi xách và bị thương rất nặng.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Liên Chiểu phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Và công an huyện Hòa Vang tập trung xác minh nhận định Lê Hoàng Vĩ và Đặng Ngọc Khánh là các đối tượng gây án.
Mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng cùng chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Hai đối tượng Phạm Thanh Tuấn và Huỳnh Hồng Thiên An đã bán ma túy cho các con nghiện để kiếm lời.
Công an thành phố Long Khánh bắt quả tang Tuấn đang cất giấu một bịch ma túy để bán cho các con nghiện.
Tại một nhà trọ thuộc phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh.
Kiểm tra nơi ở của An, lực lượng công an thu giữ thêm một bịch ni lông.
Bên trong có nhiều cục chất tinh thể màu trắng và một bịch ni lông.
Bên trong có các viên nén màu nâu, một cân tiểu ly.
Qua giám định, cơ quan chức năng xác định số ma túy nói trên.